Nhưng mà như Phó Giáo sư Thúy cũng có nói từ đầu là.
Bởi vì rối loạn tiêu hóa nó không mang đến những cái hậu quả ngay và luôn.
Thế thành thử là nhiều bậc cha mẹ cũng tương đối là chủ quan.
Và có những cha mẹ thì nghĩ rằng thôi cũng không cần thiết là phải đi thăm khám ngay đâu chị ạ.
Tôi cũng gặp ở ngoài nhiều lắm.
Và họ nói rằng là ừ thế thôi, chắc nó ăn cái này cái kia lại thôi, bây giờ không cho ăn nữa. Tức là tự.
Tự mình thay đổi cái chế độ ăn hay là chế độ sinh hoạt.
Để cho cháu hy vọng là cháu sẽ có một cái tiêu hóa tốt hơn.
Thế nhưng nếu như cứ để cái tình trạng đó diễn ra và trẻ thì bị tái đi tái lại.
Rối loạn tiêu hóa, thậm chí là chưa khỏi đợt này thì lại sang đợt khác.
Thì về lâu dài nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của trẻ thưa chị?
Đây là một câu hỏi mà rất rất là hay và tôi nghĩ đây là một vấn đề xã hội.
Không phải vấn đề ngành y mà nó là vấn đề xã hội, thực sự là như thế.
Tôi nghĩ là tất cả các bác sĩ về nhi khoa hoặc là trung tâm dinh dưỡng.
Chỗ cô Việt Hà, chỗ tôi cũng thế thôi.
Có rất nhiều đứa trẻ, tôi nói ví dụ thôi ạ.
Mẹ mang đứa trẻ đến bé lắm ạ, vừa thấp về chiều cao, vừa cân nặng cũng thấp.
Chúng tôi gọi là thấp còi, bé xíu ra.
Và trình bày là con nhà em không thể nhai được.
Con nhà em chỉ có nước sữa thôi, tóm lại là bây giờ bác làm nào bác tập cho cháu 6 tuổi là cháu không nhai được.
Tức là người ta vì cái đấy nó thẳng là nó không gây tử vong ngay.
Nó cũng không phải thở oxy, nó cũng không có gì cấp cứu cả.
Cho nên là cái đấy rất là đời thường và người ta vẫn thấy đứa trẻ nó.
Cháu khỏe lắm, cháu cũng chẳng bệnh gì, cháu cũng không ốm đau gì cả.
Thế thì nhưng mà thực sự cái hậu quả lâu dài nó cả một vấn đề giống nòi.
Tôi cứ nói đùa thì mình nhìn cái đội tuyển đá bóng ấy.
Đội thủ cầu thủ mình nó bé bé thì nó cũng dù có giỏi đến mấy nữa.
Nó cũng vẫn thiệt thòi về thể chất.
Bây giờ mà nhìn ai đi đường cao ráo thì cũng thấy tự tin hơn.
Tôi cũng nghĩ như thế, thật sự là như thế.
Thế thì cái hậu quả ở trẻ em nó lớn lắm.
Nếu các anh chị làm về nhi, các chị cũng biết là.
Trong cái 2-3 năm đầu đời ấy, cộng quá trình mang thai người ta gọi là quá trình lập trình.
Nghĩa là người ta quyết định cái chiều cao cân nặng sau này.
Đừng có đợi đứa trẻ đến khoảng 10 tuổi.
Ôi, con mình thấp hơn con hàng xóm, bây giờ phải cố gắng lên.
Cho cái thuốc gì cho nó cao lên, cân nặng, tập cái gì tập kia.
Không kịp đâu ạ.
Thực sự là trong cái 2 cái năm đầu đời.
Tất nhiên là nó có gen là do bố mẹ sinh ra rồi.
Chúng ta không thể từ chối, chúng ta là da vàng rồi.
Chúng ta không từ chối chuyện đó.
Nhưng mà rõ ràng là quá trình tập luyện và quá trình dinh dưỡng.
Đặc biệt trong 2 năm đầu đời.
Nó quyết định chiều cao và cân nặng sau này.
Vô cùng quan trọng.
Và không những chiều cao cân nặng nó quyết định đến những cái bệnh lý sau này.
Chúng tôi gọi là bệnh lý không lây nhiễm.
Tôi nói ví dụ nếu một đứa trẻ nó chế độ ăn nó quá đạm béo phì.
Thì sau này nó có những hậu quả.
Ví dụ như là cao huyết áp.
Ví dụ như bệnh hen, bệnh khớp.
40-50 tuổi mới bị rất nhiều vậy.
Rồi những đứa trẻ suy dinh dưỡng.
Thì nó sẽ các bệnh hô hấp tái đi tái lại suốt ngày.
Các bệnh về nhiễm khuẩn nói chung.
Của tiêu chảy và bệnh tiêu hóa.
Rất rất là nhiều.
Thế tại sao câu chuyện lại như thế?
Chúng ta cũng biết là khi ở đứa trẻ mà nó.
Ăn uống kém, tóm lại là có rối loạn tiêu hóa.
Nó hấp thu chế độ kém.
Mà chúng ta cũng biết là trong hấp thu nó có nhiều lắm.
Không những là đạm, chúng ta chỉ nghĩ thô thôi.
Tức là đạm tức là để tăng chiều cao, cân nặng chỉ thôi.
Nhưng mà nó còn là vi chất.
Nó còn là những cái yếu tố tạo máu.
Rất rất nhiều yếu tố khác.
Rồi phát triển đến trí tuệ, rồi miễn dịch.
Tất cả đều sinh ra từ cái chất đạm đấy.
Từ cái chất béo đấy, tất cả đều như từ vitamin đó.
Thế thì nếu mà lâu dài.
Đứa trẻ sẽ chậm phát triển chiều cao.
Cân nặng này, rồi đứa trẻ nó không tự tin.
Dần dần đứa trẻ tự dưng nó thu mình lại.
Nó không tự tin, chúng tôi hay gọi là.
Chúng ta thì ngày xưa đến giờ thì hay quan niệm rằng là.
Một đứa trẻ ăn uống.
Thế là cung cấp đủ rồi.
Nhưng mà chúng ta chưa quan tâm gọi là chất lượng cuộc sống.
Những đứa trẻ cảm thấy phải là vui thích.
Đứa trẻ nó phải cảm thấy là mình yêu đời.
Tất cả những thứ đấy thì mình phải tạo cho đứa trẻ.
Một cái phản xạ. Mà muốn như thế đứa trẻ nó phải.
Khỏe mạnh, phải nhanh nhẹn, phải tham gia tất cả.
Hoạt động xã hội bình thường, nó phải có một cái trí tuệ nhất định.
Chứ không phải là vấn đề.
Cái vấn đề thứ hai nữa người ta nói rất nhiều.
Vấn đề về miễn dịch thì thực chất.
Nhưng nãy chị Nga chị cũng vừa trình bày ấy.
Cái hệ tiêu hóa chính là cơ quan tạo hệ miễn dịch. Nó rất là vô lý, tại sao cái lại ăn uống lại liên quan đến viêm phổi? Thực ra liên quan rất rõ ràng, bởi vì cái hệ miễn dịch.
Cơ thể chúng ta sinh ra hoàn toàn và nhờ cái hệ vi sinh vật đường ruột.
Nó giúp cho mình hấp thu được cái gì.
Nó giúp cho mình hình thành.
Những kháng thể trong cơ thể.
Suốt từ quá trình đầu đời.
Cho đến những năm đầu đời.
Quyết định cho mình là mình sẽ có khả năng đề kháng.
Cái gì? Các anh chị sẽ biết rất nhiều.
Ông bố bà mẹ đến trình bày là.
Người ta chưa có dịch bệnh gì thì con em nó bị đầu tiên rồi.
Em vừa nghe thông báo dịch bệnh đấy là con em bị dịch đấy đầu tiên.
Bởi vì mình đã tạo cho con mình cái kháng thể rất là kém.
Cái đề kháng rất là kém như thế.
Thế cho nên là nó ảnh hưởng đến.
Miễn dịch kém.
Thì không phải bệnh tật bây giờ, sau này cũng hay ốm, hắt hơi, sổ mũi.
Bệnh tật suốt ngày.
Rồi một cái cơ thể khác thì lại hay bị bệnh dị ứng.
bây giờ cái xu hướng các bệnh dị ứng rất là nhiều
Về ô nhiễm môi trường, mình không có phòng ngừa đề kháng tốt.
Chính vì thế mà.
Cái hậu quả thì chúng ta không thể lường hết.
Và cái hậu quả nó thẳng đi suốt cả cuộc đời.
Thế cho nên là rất là để ý.
Đặc biệt trong 2-3 năm đầu đời.
Hết sức để ý những đứa trẻ.
Cảm ơn chị. Chắc sau hôm nay về tôi cũng phải nhìn lại con tôi.